Các nhà gần đó cũng gõ. Tiếng mõ từ đó sẽ lan đi toàn thôn.
Ban đầu chỉ nhằm phát giác những kẻ xấu, nhưng sau đó tiếng mõ còn được áp dụng vào các tình huống khẩn cấp khác.
Cũng từ những nỗ lực ban đầu của ông Vi mà công tác bảo đảm an ninh trật tự của xã Vi Hương đã có những bước tiến vượt bậc.
Qua nhiều năm thực hiện thì đến năm 2018 thực hiện theo đề án 138 của Ủy ban nhân dân tỉnh thì xã Vi Hương thì đã thành lập cái thực hiện cái nhiệm vụ và đang xây dựng cái báo cáo và thực hiện cái an ninh để đưa xã ra khỏi cái địa bàn xã trọng điểm về an ninh trong năm 2000.
Nhiều năm nay, ông Vi được bà con tín nhiệm bầu là người có uy tín trong thôn.
Mọi việc lớn nhỏ đều được ông tham gia giải quyết thấu tình, đạt lý.
Từ những năm 90, ông đã cho nhiều gia đình người Dao ở thôn Thủy Điện kế bên mượn ruộng để trồng trọt, phát triển kinh tế.
Tôi đã tạo điều kiện để giúp đỡ bà con mỗi hộ, hộ thì 500 mét, hộ thì 1.000 mét, hộ thì hơn hơn nghìn mét, để từ cái mảnh đất ruộng của mình để họ cày cấy trang trải cái cuộc sống.
Gia đình anh Đặng Hành Thanh.
Chính là một trong những hộ gia đình người Dao được nhắc tới.
Vượt qua được cái thời không có tấc đất để cày cấy, thì nay vợ chồng anh cũng đã cất được căn nhà khang trang.
Cũng là nhờ thuở ban đầu ông Vi giúp đỡ.
Cũng nhờ bác ấy cũng có cái ruộng để làm rồi.
Giờ mình mới có phát triển được, mở đường ra đi lại.
Xong là gia đình cũng có phát triển và mua đồ đạc và làm nhà được.
Thì đồng chí Vi là người gương mẫu của thôn.
Mọi cái công việc của thôn có cái việc gì.
Thì đồng chí luôn luôn sẵn sàng và tham gia mọi cái.
Ví dụ như hòa giải rồi là tham gia tuyên truyền vận động thực hiện mọi cái.
Thực hiện rất tốt.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu từng căn dặn.
Mỗi người tốt việc tốt là một bông hoa đẹp.
Cả dân tộc ta là một rừng hoa đẹp.
Để phát hiện, biểu dương và lan tỏa những bông hoa đẹp trong đời thường.
Dựng nên một rừng hoa đẹp như ý nguyện của người.
Mời các đồng chí, quý vị quan tâm theo dõi và giới thiệu những tấm gương người tốt việc tốt đến chương trình của chúng tôi qua địa chỉ email.
Hoặc gửi thư về địa chỉ Phòng Xây dựng Đảng, Truyền hình Nhân dân, 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.